Đoàn công tác của Chính phủ do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 làm trưởng đoàn.
Đã kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh tại tỉnh Long An.
Qua thực tế kiểm tra, Phó Thủ tướng đánh giá cao việc triển khai bài bản.
Những chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của tỉnh Long An như kiểm soát chặt chẽ.
Người xuất nhập cảnh trái phép, bố trí các địa điểm tiếp nhận cách ly đúng quy định.
Đẩy mạnh thông tin tuyên truyền.
Phó Thủ tướng đặc biệt lưu ý, Long An cần tiếp tục phát huy, giữ vững thành quả chống dịch.
Đi đầu trong thực hiện các giải pháp chung sống an toàn với dịch bệnh.